Tối 1 tháng 6, Hội đồng đội Trung ương, Học viện Sáng tạo Công nghệ Techie và công ty Microsoft Việt Nam.
Đã tổ chức vòng chung kết toàn quốc cuộc thi Em yêu khoa học, tài năng công nghệ nhí năm học 2018-2019.
Với chủ đề Thành phố thông minh dành cho học sinh từ 8 đến 15 tuổi.
Sau 7 tháng phát động và triển khai, cuộc thi đã nhận được sự quan tâm thu hút của đông đảo các phụ huynh.
Giáo viên và các em học sinh tham gia.
Qua vòng sơ loại, ban giám khảo đã chấm và chọn ra được 71 sản phẩm tốt nhất.
Với 242 thí sinh tham gia vòng chung kết toàn quốc.
Trong đó bảng A, học sinh tiểu học có 50 sản phẩm.
Bảng B, bảng học sinh trung học cơ sở có 21 sản phẩm.
Theo ban tổ chức, các thí sinh năm nay có nhiều ý tưởng mới, độc đáo.
Được triển khai lập trình thông minh, phù hợp với thực trạng xã hội hiện tại và có tính ứng dụng cao trong thực tế.
Rất là tốt. Khi mà chúng ta đang tiến hành quá.
Hội nhập, quá trình thực hiện cuộc cách mạng công nghệ 4.0.
Chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng rằng các bạn nhỏ của chúng ta sẽ có nhiều cái đóng góp.
Và khẳng định mình trong cái thời gian sắp tới.
Bởi vì các sản phẩm mà các bạn đem về không chỉ là thể hiện được cái trình độ về công nghệ.
Về lập trình của các em mà còn thể hiện cái tư duy, sự sáng tạo.
Rất là lớn của các em đối với lại cái chủ đề mà chúng tôi đã đề ra.
Kết quả chung cuộc bảng A giải nhất thuộc về nhóm Smic Team, trường tiểu học Đại Mỗ, Hà Nội.
Bảng B giải nhất thuộc về nhóm Tomorrowland, trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương, Hà Nội.